Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với 9 bị can. 9 bị can gồm Phan Huy Anh Vũ, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, hiện là giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Hoàng Thị Thúy Nga, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Nguyễn Quang Minh, nguyên nhân viên công ty AIC.
Nguyễn Tiến Thu, nguyên nhân viên công ty AIC.
Hoàng Thế Quỳnh, nguyên nhân viên công ty AIC.
Nguyễn Công Tiến, Tổng Giám đốc Công ty Thẩm định giá Thế hệ Mới.
Ninh Văn Sinh, nguyên chuyên viên thẩm định giá công ty thẩm định giá thế hệ mới.
Vũ Quang Ngọc, Phó Giám đốc Công ty Liên doanh trách nhiệm hữu hạn tư vấn y tế Mediconsol Việt Nam.
Quá trình điều tra dấu hiệu sai phạm trong việc thực hiện đấu thầu mua sắm trang thiết bị y tế.
Tại dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê duyệt.
Với tổng mức đầu tư 1.904 tỷ đồng, giao Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai làm chủ đầu tư.
Trong quá trình lập hồ sơ điều chỉnh dự án, hồ sơ đấu thầu 12 gói thầu mua sắm trang thiết bị y tế.
Thuộc dự án trong giai đoạn từ năm 2013 đến năm 2015, bị can Phan Huy Anh Vũ và Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Đã móc ngoặc với đơn vị thẩm định giá, thực hiện nhiều hành vi sai phạm, nâng khống giá trị trang thiết bị.
Trong điều chỉnh tổng mức đầu tư và giá gói thầu, thông thầu, gian lận trong đấu thầu, vi phạm nghiêm trọng luật đấu thầu.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định hành vi của các bị can đã gây thiệt hại tài sản nhà nước 152 tỷ đồng.
Tối cùng ngày, đại diện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu Bộ Công an và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tiến hành công bố các quyết định phê duyệt lệnh khám xét.
Đồng thời tổ chức việc khám xét tại trụ sở chính của AIC Group, tầng 19 Lotte Center, quận Ba Đình và số 181 phố Bà Triệu, số 69 phố Tuệ Tĩnh, thành phố Hà Nội.
Tại các địa điểm khám xét, lực lượng chức năng thu giữ nhiều tài liệu quan trọng cùng nhiều trang thiết bị, máy tính.
Phục vụ quá trình điều tra làm rõ những hành vi vi phạm của tập đoàn AIC Group.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra kết luận hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố.
Đồng thời mở rộng điều tra vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án cố ý làm lộ bí mật công tác xảy ra tại Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 11 ngày 29 tháng 4 năm 2022.
Căn cứ vào kết quả điều tra vụ án, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với Nguyễn Hùng, sinh năm 1967, trú tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Phó Vụ trưởng Vụ Giám sát Thị trường Chứng khoán thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Bộ Tài chính.
Về tội cố ý làm lộ bí mật công tác theo quy định tại khoản 1 điều 361 Bộ luật hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, các quyết định và lệnh nêu trên đã được thi hành.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị.
Do năm nay được nghỉ lễ 4 ngày nên nhiều người đã có kế hoạch về quê hoặc đi du lịch.
Tuy nhiên thì cũng có những người lựa chọn ở lại thủ đô.
Và trong sáng ngày hôm nay, phóng viên INTV đã có ghi nhận về một Hà Nội đẹp yên bình.
Tại quảng trường Ba Đình, ngay từ sáng sớm, hàng vạn người dân từ khắp mọi miền đất nước.
Đã đến chờ vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với mỗi người, họ có thể đến từ vùng miền khác nhau, dân tộc khác nhau.
Nhưng đều chung một niềm hân hoan trong ngày kỷ niệm đất nước hoàn toàn thống nhất.
Và điều đó càng có ý nghĩa hơn khi được có mặt tại Lăng Bác ngày hôm nay.
Năm 69, trước khi đi B là tôi vào Tam Bắc.
Sau khi họ chiến thắng đến hôm nay là 30 tháng 4 là hơn 40 năm rồi thì tôi lại về thăm Bác lần nữa.
Bản thân thì nói đến thăm Lăng Bác thì rất cảm xúc, rất khó nói.
Vì 30 năm mà thời kỳ theo Bác vào miền Nam chiến đấu để bảo vệ đất nước.
Sau giải phóng rồi thì nghĩ lại là tuổi đã cao.
Thế là về thăm lăng Bác để mà tưởng nhớ Bác.
Em cũng ra Hà Nội nhiều lần rồi nhưng mà cũng chưa có dịp đi thăm Lăng Bác.
Và đặc biệt là trong cái dịp 30 tháng 4 này là cái dịp rất là một cái lễ rất đặc biệt.
Kỷ niệm của đất nước Việt Nam thì cho nên là em lựa chọn ra thăm Lăng Bác.
Thì hồi nãy em cũng có đứng thượng cờ luôn.
Bây giờ thì cũng tranh thủ về thăm Lăng Bác để mà viếng Lăng Bác ạ.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Việc sát khuẩn cũng như đeo khẩu trang được thực hiện nghiêm túc.
Dự kiến có khoảng 10.000 lượt người vào viếng lăng hôm nay.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng được thiết lập.
Nhằm bảo đảm việc đón tiếp phục vụ đồng bào một cách chú đáo.
Còn tại khu vực phố đi bộ, nhiều sự kiện hoạt động đã được tổ chức.
Với mong muốn xây dựng một điểm đến an toàn, lành mạnh.
trong dịp nghỉ lễ ba mươi tháng bốn mùa một tháng năm
4, mùng 1 tháng 5. Cũng có lên trên này để quay một số và tham gia cùng với ở trên phố đi bộ cái chương trình.
Một số chương trình Trẻ Thái này, rồi Việt Nam ơi.
qua thông điệp đấy thì gửi lên tất cả mọi người là tinh thần tự hào dân tộc
Mọi người là cái tinh thần tự hào dân tộc.

Việt Nam mình là rất gọi là vô cùng anh dũng.
Đã chiến thắng được giặc ngoại xâm.
Và bây giờ là trong không khí hòa bình thì ta vẫn phải nhớ đến.
Để cho các con các cháu.
Đất nước mình hoàn toàn đổi mới.
Ví dụ như các cô tầm tuổi như các cô bây giờ gần 70 hết rồi.
Nhưng vẫn được sống trong cái cảnh cảm thấy như mình rất hào hùng.
Mà vẫn còn rất là trẻ.
Như là mình lại nghĩ lại những cái ngày hào hùng thế.
Ai cũng hỏi, ai cũng vui vẻ.
Sắm xanh từ mấy ngày hôm nay.
Khăn áo để đi hoa để đi mừng ngày giải phóng.
Sắc cờ đỏ thắm trên từng con phố.
Mang tới cho người dân một niềm vui.
Một niềm lạc quan trong ngày hội thống nhất non sông.
Hôm qua, Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức thành công.
Hội thi tuyên truyền giới thiệu sách.
Trong lực lượng công an thành phố Cần Thơ năm 2022.
Đây là hội thi nhằm chào mừng 47 năm.
Ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
30 tháng 4 năm 1975.
Tháng 4 năm 2022.
Chào mừng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam 21 tháng 4.
Tham gia hội thi có 6 đội thuộc Cụm An ninh Nhân dân.
Cụm Cảnh sát Nhân dân, Cụm Xây dựng lực lượng.
Và cụm công an các quận.
Mỗi đội đã trải qua quá trình luyện tập liên tục.
Trong gần một tháng với 3 phần trình bày.
Phần thi giới thiệu về đội thi.
Phần thi giới thiệu sách và phần thi năng khiếu.
Hội thi diễn ra sôi động, thu hút được đông đảo.
Cán bộ chiến sĩ đến xem và cổ vũ.
Qua đó phát động cán bộ chiến sĩ tích cực hưởng ứng.
Phong trào đọc sách tại đơn vị.
Hướng tới tạo được sự chuyển biến mạnh mẽ.
Trong nhận thức và hành động của đại đa số cán bộ chiến sĩ.
Nhất là đội ngũ cán bộ trẻ.
Từng bước đi vào cuộc sống và trở thành.
Nếp sinh hoạt hàng ngày của cán bộ chiến sĩ.
Công an thành phố.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa công bố.
Số điện thoại đường dây nóng về hoạt động vận tải.
Và bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Theo đó, để phản ánh chung.
Về tất cả vấn đề liên quan tới.
Trật tự an toàn giao thông dịp nghỉ lễ.
Người dân có thể liên hệ số điện thoại.
Của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Với lĩnh vực đường bộ.
Người dân liên hệ số điện thoại di động 0995.
Hoặc số cố định sáu mươi chín.
Của Cục Cảnh sát Giao thông.
Để phản ánh các thông tin.
Liên quan tới nhà ga, bến xe.
Các vấn đề trong hoạt động của xe khách.
Như tăng giá vé, nhồi nhét khách.
Người dân có thể liên hệ số đường dây nóng.
Của Tổng cục Đường bộ 0375 606 669 091.
Đi lại bằng đường sắt.
Gặp vấn đề cần phản ánh.
Người dân có thể liên hệ số 0866.
Của Cục Đường sắt, Bộ Giao thông Vận tải.
Với lĩnh vực hàng không.
Có thể liên hệ số.
916 562 119, Cục Hàng không, Bộ Giao thông Vận tải.
Trong lĩnh vực giao thông đường thủy.
Có thể gọi số.
Vào lĩnh vực hàng hải.
914 689 576.